Dự án cơ sở hạ tầng kỹ thuật bên trong và bên ngoài hàng rào khu công nghiệp Nhân Cơ được khởi công xây dựng vào tháng 12 năm 2000.
Trong quá trình xây dựng đã có 5 lần xảy ra sự cố sụt lún, sạt trượt, ước tính thiệt hại khoảng 75 tỷ đồng.
Khu công nghiệp Nhân Cơ có địa chỉ tại xã Nhân Cơ, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Dự án được quy hoạch 148 ha, trong đó diện tích xây dựng nhà máy điện phân nhôm của công ty trách nhiệm hữu hạn luyện kim Trần Hồng Quân là 128 ha, tổng mức đầu tư hơn 990 tỷ đồng, trong đó ngân sách trung ương là 875 tỷ đồng.
Gói thầu xảy ra sự cố có tổng mức đầu tư hơn 342 tỷ đồng.
Trong quá trình xây dựng, một số vị trí trên mái ta luy nhà máy luyện nhôm đã xảy ra sụt lún, sạt trượt, làm bị nứt gãy và hư hỏng nặng.
Sụt lún này thì tại thời điểm này có thể nó chưa ảnh hưởng gì đối với nhà đầu tư, nhưng mà khi mà thiết bị, các cái công nghệ đã được lắp đặt rồi thì bất kỳ một cái sự chậm trễ nào khách quan dẫn đến thì cũng đều ảnh hưởng rất là lớn, thậm chí có thể dẫn đến cái việc mà không tồn tại cái nhà máy nữa.
Hiện nay công trình đã thi công được khoảng 90% khối lượng so với hợp đồng.
Trước hiện tượng sụt lún, sạt trượt ngoài tầm kiểm soát, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Nông.
Ngô Thanh Danh tiến hành kiểm tra thực tế các hạng mục công trình, đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan mời các nhà khoa học, các cơ quan chuyên môn vào cuộc điều tra tìm nguyên nhân xảy ra sự cố.
Đây là một cái công trình trọng điểm của tỉnh, nó có tác động rất lớn trong cái phát triển kinh tế của tỉnh. Do đúng.
Chúng tôi rất là quan tâm và cần tìm ra cái nguyên nhân và tìm ra cái giải pháp hữu hiệu nhất để làm sao thi công sớm nhất để cho nhà máy đi vào hoạt động.
Hiện Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông đã ban hành văn bản mời Viện.
Khoa học Công nghệ Công trình Thủy lợi thuộc Đại học Xây dựng Hà Nội thực hiện khảo sát xác định nguyên nhân và đề xuất giải pháp khắc phục sự cố công trình.
Sau khi có kết luận chính thức, tỉnh Đắk Nông sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung khắc phục, đồng thời xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan nếu có.